Cậu bé có vẻ an tâm hơn và tiếp tục đi.
Cầu đi bộ. Rơi ạ. Đưa bà nhặt cho. Bà làm gì đấy hả? Bà nhặt hộ con. Con cảm ơn bà. Thế sáng nay con đi học con đã được ăn gì chưa? Bà con đang trong
Mang đến lớp ăn tiếp ạ. Thôi, cháu không cần. Quá sợ hãi.
Sau những.
tại sao em lại đi học nguồn
Trước sự vồn vã của bà cụ ăn xin.

Nhà trường. Em tên là gì em? Em ơi, em tên là gì? Hoàng ạ. Em học lớp mấy? Con thứ hai. Tại sao em lại đi học muộn? Em thấy mà bà cũng nhỏ em. Em làm sao? Do quá bối rối, cậu bé không
Thể kể hết ngọn ngành sự việc về lý do đi muộn. Em vào đi. Đi xe đi. Sao Minh Hoàng hôm nay đi học muộn thế con? À, trên đường đi, con mỏi chân con ngồi chân cầu ạ.
Mỏi chân quá à? Thế hôm nay con đi bộ đi học à?
Khi mẹ vẫn đưa đi mà.
Nhưng hôm nay con phải làm nhiệm vụ ạ.
à hôm nay con phải làm nhiệm vụ nên con đi một mình à
Thế con mang giấy đi nộp đúng không? Vâng ạ.
Được phép của bố mẹ này thì Minh Hoàng đã một mình tự đi học.
Và trên đường đi thì bạn gặp một số chuyện nên đến lớp hơi muộn một chút.
Chúng mình có thể thông cảm cho Minh Hoàng lần này đúng không?
Vì bạn ấy đã rất giỏi, dám tự đi học một mình rồi. Cả lớp nổ một tràng pháo tay khen Minh Hoàng cho cô nào.
Một tràng pháo tay thật to nào.
Và cô hy vọng là Minh Hoàng lần sau sẽ cố gắng đi học.
Nếu con đi một mình thì con sẽ đi sớm hơn một chút để con đến trường đúng giờ nhá.
Rồi con về lớp đi.
Các con tiếp tục bài nhá.
Vở của con cô đã để trước mặt rồi đấy, con lấy bút ra viết bài đi.
Ở đây này, đây này. Đấy, tiếp tục.
Vì với một học sinh 6 tuổi mà phải trải qua một quãng đường hơn 2 cây số để đến trường.
Thực sự là một điều mà lần đầu tiên trong cuộc đời đi học, đi dạy học của tôi, tôi được thấy.
Tôi nghĩ rằng là Minh Hoàng đã vận dụng rất tốt những kỹ năng đã được học ở trường.
Vào trong tình huống ngày hôm nay và con đã đến trường một cách an toàn.
Tôi rất là vui và tự hào vì điều đó.
Trẻ em ở Việt Nam nên tự mình đến trường ở lứa tuổi từ 8 tuổi trở lên.
còn nếu như ở dưới bảy sáu bảy tuổi điều kiện là phải rất là gần nhà
còn nếu như ở dưới bảy sáu bảy tuổi điều kiện là phải rất là gần nhà
Và trong cái bối cảnh là thực sự an toàn thì mới có thể đến trường được.
Điều kiện thứ nhất là tự mình nhưng không có nghĩa là một mình.
Ít nhất phải có các bạn đi cùng hoặc là có anh chị đi cùng. Đấy là tự mình.
Thứ hai là phải an toàn trong cái việc tham gia giao thông.
Và thứ ba là phải có những kỹ năng để ứng phó xử lý với những tình huống.
Đối với trẻ con thì đây là một cái rất là thách thức rất lớn.
Đối với các em, khi các em nhận biết đâu là người xấu và đâu là người tốt.
quãng đường đi bộ hơn hai km từ nhà đến trường của mô ngày hôm nay
quãng đường đi bộ hơn hai km từ nhà đến trường của mô ngày hôm nay
Có thêm khá nhiều rắc rối do chương trình đưa thêm để thử phản ứng và cách xử lý của nhân vật.
Mặc dù đến trường muộn, nhưng Mo đã cố gắng hết sức trong việc tự mình hoàn thành thử thách mà không cần nhờ đến sự trợ giúp của ai.
Đi bộ trên vỉa hè.
Đi sang đường ở vạch trắng và khi có tín hiệu đèn dành riêng cho người đi bộ.
Hay sử dụng cầu đi bộ là những kỹ năng tham gia giao thông rất chuẩn mực mà các bạn nhỏ hãy cố gắng ghi nhớ và thực hành mỗi ngày.
Đã có những tình huống trong hành trình tự đi bộ đến trường được nhân vật chính của chúng ta xử lý rất chính xác.
Nhưng hơi mất bình tĩnh một chút.
Vì vậy, hãy luôn nhớ rằng điều đầu tiên là phải thật sự bình tĩnh.
Và vận dụng những kiến thức đã học được từ nhà trường, gia đình để ứng phó trước mọi tình huống.
Con sợ nhất là người ta bắt cóc ạ.
Con chỉ cần là người ta rủ lên xe thôi con đã biết là người bắt cóc rồi ạ.
Những cái người mà người ta không hề quen biết với mình mà tự nhiên người ta tỏ ra rất là vồ vập đối với mình.
Rất là quan tâm đến mình. Đấy là một cái dấu hiệu để có thể là cảnh giác là người này có thể là người không tốt.
Khi mà mình đi một mình mà có những sự quan tâm kiểu như thế, như là kiểu cho quà này, hay là đến bồ vập hỏi thăm vân vân.
Hoặc là khen con xinh quá, con đẹp quá, vân vân.
Thì đấy là những cái dấu hiệu để mà có thể cảnh giác, nghi ngờ.
Những người mà muốn đến làm quen với mình, rồi lại muốn là đưa mình đến một cái chỗ nào đấy mà không có cái sự đông người.
Chẳng hạn thế, thì đấy là một cái dấu hiệu để cũng có thể là cảnh giác.

đủ rắc controlled
đủ rắc controlled